Công ty đóng tàu phà rừng đã xuống nước thành công tàu chở dầu hóa chất có trọng tải 6.500 tấn.
Đây là chiếc tàu đầu tiên trong loạt 4 tàu đóng cho đối tác Hàn Quốc được xuống nước để tiếp tục hoàn thiện và bàn giao.
Tàu dài 109,45 m, rộng 18,2 m, mớn nước 6,8 m, dung tích khoang hàng 7.700 m khối, biên chế thuyền viên trên tàu 18 người.
Loạt tàu PS Tanker của công ty Asia Ship Design thiết kế, đăng kiểm Hàn Quốc phân cấp vùng hoạt động không hạn chế.
Theo cam kết, phà rừng sẽ bàn giao con tàu PS 01 cho đối tác vào cuối quý 1 năm 2018.
Tuy nhiên, công ty đặt mục tiêu sẽ bàn giao sớm hơn một tháng.
Hiện loạt 4 tàu BS Tanker đang được công ty đóng tàu phà rừng triển khai đóng đến con tàu thứ ba.
Chiếc tàu cuối cùng dự kiến triển khai cắt tôn vào tháng 12 năm 2017 nhằm đạt kế hoạch 3 tháng sẽ bàn giao một tàu cho chủ tàu.